các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại cửa hàng điện thoại ở tỉnh lộ 10, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Tài sản bị cướp đi là 7 triệu đồng tiền mặt. Ngoài ra, nam nhân viên cửa hàng bị thương ở tay. Nhận tin báo, công an quận Bình Tân đã có mặt tại hiện trường trích xuất camera an ninh để điều tra làm rõ và truy bắt đối tượng. Qua điều tra truy xét, hôm qua công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Huỳnh Vĩnh Thái, 22 tuổi và Nguyễn Thị Thanh Thảo, 23 tuổi là bạn gái của Thái.
Đều tạm trú tại xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào tối ngày 21 tháng 7, anh Nguyễn Duy Quân, 18 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để chiếc xe máy biển số 60 B7 81337 trước cửa hàng quần áo ở xã Vĩnh Thanh, huyện Nhân Trạch.
Thì bị Thái và Thảo lấy trộm. Nhận tin báo, công an huyện Nhơn Trạch đã truy xét bắt giữ Thái và Thảo.
Cùng tang vật. Qua đấu tranh, cả hai đối tượng khai nhận từ trong 2 tháng 6 và 7 năm 2022 đã thực hiện.
Ba vụ trộm xe máy mang đi bán được 19 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và phòng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Tây Ninh bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tại nhà của Nguyễn Thị Nhung ở huyện Châu Thành, thu giữ hơn hai trăm.
và bốn con gà và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan
Tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Nguyễn Thanh Tú trú tại ấp Thanh Hòa đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang 35 đối tượng, thu giữ hơn 240 triệu đồng.
Bốn con gà và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan. Được biết, tụ điểm đánh bạc được hình thành.
Vào khoảng 2 tuần nay, Tú cùng với Phan Văn Lựa trú tại huyện Châu Thành rủ dê.
Lôi kéo các con bạc tham gia.
Thưa quý vị, theo nhận định của các cơ quan chức năng thì diễn biến của tội phạm mua bán người.
Ngày càng có chiều hướng phức tạp, đặc biệt chúng đã có sự thay đổi về phương thức, hướng vận chuyển.
Để có thể lừa bán được các nạn nhân cũng như là qua mắt được các cơ quan chức năng.
Điều này đòi hỏi công tác điều tra của lực lượng công an cũng cần phải thay đổi.
Không ngừng nâng cao nghiệp vụ để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Ba đối tượng gồm Hứa Mạnh Cường, Nguyễn Xuân Đạt và Hoàng Văn Thư.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Quá trình điều tra đã làm rõ, qua mạng xã hội, Hứa Mạnh Cường biết quán karaoke Linh Nga.
Ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương có nhu cầu chuyển giao hai nữ nhân viên phục vụ tại quán hát.
Với số tiền 9 triệu đồng trên người, Cường đã liên hệ với Hoàng Văn Thư.
Quản lý tại quán karaoke tại Phú Lộc để giới thiệu nhân viên nữ.
Sau khi trao đổi, Thư đã đồng ý và bảo Cường cùng Nguyễn Xuân Đạt là lái xe taxi.
Cầm 20 triệu về Hải Dương để tiếp nhận hai nữ nhân viên.
Trên đường về đến địa phận thôn Mạn Đường, xã Mai Sao, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Thì bị phát hiện bắt giữ.

với việc liên tuyến liên tỉnh đặc biệt trung hướng vào các nạn nhân là nữ giới
Cơ quan công an nhận định tội phạm mua bán người có hoạt động gia tăng trong nội địa với việc liên tuyến, liên tỉnh.
Đặc biệt chúng hướng vào các nạn nhân là nữ giới.

đặc biệt trung hướng vào các nạn nhân là nữ giới
Để tuyển những số nhân viên, nhất là số nhân viên nữ.
Tuyển vào các cơ sở kinh doanh có điều kiện như karaoke, quán bar và các cơ sở kinh doanh khác.
Với lời quảng cáo qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Người phụ nữ này đã bị các đối tượng bán sang nước bạn.
Muốn trở về lại Việt Nam thì gia đình phải trả 84 triệu đồng tiền chuộc.
Sau khi trốn được ra ngoài, nạn nhân đã liên hệ với gia đình.
Và được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, các đơn vị chức năng giải cứu thành công, đưa về Việt Nam an toàn.
Thời gian gần đây thì phía Trung Quốc đã thực hiện cái việc là rào chắn biên giới giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Thì chúng nó đổi hướng sang các cái nước lân cận, ví dụ như là Lào, Campuchia và Myanmar.
Là những nơi mà ở đấy có các cái tổ chức cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Có thể là đánh bạc trực tuyến, có thể là các hoạt động massage, thậm chí là mại dâm.
Rồi là các cái vui chơi giải trí.
Và sau đó chúng đã tuyển người Việt Nam và để thậm chí là các tổ chức để lừa gạt người Việt Nam.
Mà tuyển lao động người Việt Nam sang đó một cách không chính thức.
Qua nhiều kênh khác nhau thì rất nhiều người tin theo cái lời dụ dỗ đó.
Và trong số những người lao động đó thì có những người đã trở thành nạn nhân của mua bán người.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm mua bán người trong tình hình mới.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trên cả nước đã vào cuộc đồng bộ.
Nhiều chuyên án thành công, bắt giữ nhiều đối tượng.
Bên cạnh đó cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn của các đối tượng này.
Để người dân có thể nhận diện, góp phần vào công tác phòng ngừa đối với tội phạm mua bán người.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2.
Làm việc với ông Nguyễn Văn Khải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Chiêu Dương.
Để làm rõ nguồn gốc hợp pháp đối với hơn 43 tấn đường cát và 90 thùng hương trừ muỗi.
Vừa bị cơ quan chức năng kiểm tra bắt giữ tại một kho hàng ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 7, đội quản lý thị trường số 2 Cục Quản lý thị trường tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang tiến hành kiểm tra kho hàng.
Ở thành phố Rạch Giá của công ty trách nhiệm hữu hạn Chiêu Dương do ông Nguyễn Văn Khải làm giám đốc.
Thì phát hiện có 865 bao đường cát tinh luyện với tổng trọng lượng 43,25 tấn và 540 hộp hương trừ muỗi.
Thời điểm kiểm tra, phía công ty trách nhiệm hữu hạn Chiêu Dương không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa nói trên nên lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ.
Tại buổi làm việc, ông Khải thừa nhận trong số hàng hóa bị tạm giữ có 485 bao đường cát.
Và 90 thùng hương trừ mũi không có hóa đơn chứng tử.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa mật phục.
Phát hiện vụ vận chuyển động vật hoang dã qua biên giới, thu giữ một thuyền máy cùng 94 cá thể kỳ đà và động vật họ rùa.
Khi đang tổ chức tuần tra, lực lượng chức năng phát hiện trên bờ sông Hậu tại khu vực xã Khánh An.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang có ba đối tượng có dấu hiệu nghi vấn.
Khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng lợi dụng đêm tối lẩn trốn, để lại một thuyền máy cùng 52 con kỳ đà.
Hai cá thể động vật họ rùa, tổng trọng lượng gần 335 kg.
Tổ công tác đã đưa phương tiện và tăng vật về đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình để tiếp tục điều tra làm rõ.